Tỉnh Quảng Trị vừa công bố dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc ở huyện Hướng Hóa.
Tính đến thời điểm này, trên địa bàn huyện Hướng Hóa có gần 200 con trâu, bò và lợn bị mắc bệnh dịch lở mồm long móng.
Các ngành chức năng và địa phương ở tỉnh Quảng Trị đang triển khai các giải pháp nỗ lực ngăn chặn dịch lở mồm long móng lây lan trên diện rộng.
Đầu tháng 11 năm 2018, dịch lở mồm long móng đã xuất hiện trên địa bàn xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị với 4 con bò bị mắc bệnh.
Huyện cũng đã chỉ đạo cho xã cũng như là các cơ quan chuyên môn của huyện là tổ chức kiểm tra, giám sát và đã khoanh vùng để tập trung chữa bệnh đối với các con đã bị bệnh.
Tính đến thời điểm này, trên địa bàn huyện Hướng Hóa có 5 xã với 177 con trâu, bò, lợn bị mắc bệnh lở mồm long móng.
Tỉnh Quảng Trị đã cấp hơn 8 liều vaccine để tiêm phòng cho đàn gia súc trong vùng dịch.
Ngoài ra cấp 25 lít xanh methylene và 175 kg hóa chất để tiêu độc khử trùng trên địa bàn các xã đã xảy ra dịch bệnh. Tránh sự lây lan trong thời gian tới thì vừa qua chúng tôi đã thứ nhất là phải có một cái tuyên truyền cho người dân hiểu biết được là không cho trâu bò chăn thả rông, thì chúng tôi cũng phối hợp để xây dựng các.
các xã đã xảy ra dịch bệnh
Với sự vào cuộc khẩn trương của các ngành chức năng cũng như chính quyền các địa phương ở tỉnh Quảng Trị.
Đến thời điểm này có hơn 100 con trâu bò đã lành bệnh và 40 con trâu bò khác đang được tiếp tục điều trị.
Số lợn bị dịch bệnh đã được tiêu hủy.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch lở mồm long móng, tỉnh Quảng Trị cần nhanh chóng tìm ra nguyên nhân phát sinh dịch bệnh.
Để có giải pháp chữa trị tận gốc, tránh lây lan trên diện rộng trong thời gian tới.